Thông tin từ YouTube cho hay tài khoản này đã bị chấm dứt do vi phạm điều khoản dịch vụ của YouTube.
Trước đó vào ngày 2 tháng 4, Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Đã chính thức gửi yêu cầu tới nhà cung cấp dịch vụ YouTube đề nghị khóa hạ kênh YouTube của Khá Bảnh.
Đại diện Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử cũng cho rằng kênh YouTube của Khá Bảnh có chứa những nội dung gây ảnh hưởng xấu đến cộng đồng xã hội.
Vì thế đơn vị đã đề nghị YouTube không được tiếp tục khai thác thu phí quảng cáo từ kênh này.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương mới đây đã thông báo về việc thu hồi giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp đối với 5 doanh nghiệp.
Đó là công ty trách nhiệm hữu hạn CNI Việt Nam, công ty cổ phần đầu tư sản xuất.
Và Thương mại Sen Việt Group, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Việt Nam Quốc tế Mưa, Công ty trách nhiệm hữu hạn World Việt Nam.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Tam Sinh Yotofo Yofoto Việt Nam.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng nhấn mạnh việc thu hồi giấy chứng nhận bán hàng đa cấp không phải giải phóng các doanh nghiệp này khỏi các nghĩa vụ của mình trước pháp luật.
Hiện cả nước chỉ có 23 doanh nghiệp được xác nhận đáp ứng các điều kiện đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện xe ô tô do Lê Minh Khánh.
Sinh năm 1996, trú tại đường Lê Lai, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, điều khiển đang vận chuyển sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 6 bao tải dứa bên trong chứa 350 kg nầm lợn và thịt lợn.
Mặc dù được đông đá nhưng đều có dấu hiệu mốc xanh, bốc mùi hôi thối, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đối tượng Khánh khai nhận mua số sản phẩm động vật này từ bên kia biên giới rồi thuê xe vận chuyển về các tỉnh phía sau tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trong khi đó thì tại Cao Bằng, 780 kg vịt đông lạnh nhập lậu từ Trung Quốc vào Việt Nam tiêu thụ đã bị lực lượng chức năng của huyện Trà Lĩnh thu giữ.
Số hàng trên được hải quan và bộ đội biên phòng phát hiện tại khu vực mốc 739 trên 2.
Chủ hàng là bà Ngô Thị Cúc trú tại tổ 20.
Phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng đã khai nhận mua vịt đông lạnh trên từ Trung Quốc vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Qua kiểm tra 25 bao tải dứa chứa vịt đông lạnh không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã lập biên bản tịch thu số hàng trên và xử phạt hành chính bà Ngô Thị Cúc với số tiền 3 triệu đồng.
Lực lượng chức năng huyện Trà Lĩnh cũng đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng trên.
Nhân dân đã nhận được phản ánh của phụ huynh về việc có nhiều học sinh tại trường tiểu học Thanh Xuân Bắc.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội bị đau bụng, có cháu bị đi ngoài sau khi ăn bữa trưa tại trường.
Ngay lập tức thì phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã tìm hiểu vụ việc.
Vậy có phải các em học sinh bị ngộ độc thức ăn hay không? Vấn đề này đến nay được giải quyết như thế nào?
Đại diện Phòng Giáo dục Đào tạo quận Thanh Xuân cũng như hiệu trưởng của nhà trường đã có thông tin chính thức trước các cơ quan báo chí.
Trong buổi thông tin với các cơ quan báo chí, ông Phạm Gia Hữu.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân cho biết.
Vào ngày 31 tháng 3, nhiều phụ huynh đã phản ánh việc các cháu học sinh bị đau bụng, đi ngoài sau khi đi học về.
Kiểm tra có tất cả 17 học sinh mắc phải hiện tượng này, trong đó có em phải nhập viện.
Ngay sau đó, lãnh đạo Sở Giáo dục, phòng y tế và các cơ quan chức năng của quận Thanh Xuân.
Đã tới trường kiểm tra mẫu thức ăn của trường trong ngày hôm đó.
Đến nay, kết quả cuối cùng chưa có, nhưng nguyên nhân ban đầu được đưa ra.
Có thể do học sinh ăn nhiều bữa liền nhau.
Các bữa ăn chủ yếu thức ăn lạnh như bún giò gà, bánh kem và sữa học đường. Với sự việc như thế thì bước đầu hiện nay là chưa có cái mẫu xét nghiệm thức ăn, tôi khẳng định các đồng chí là chưa có mẫu. Và tôi cũng
Chưa có kết luận gì về việc đó, phải có kết quả khoa học. Trước sự việc trên, có rất nhiều câu hỏi được đưa ra.
Ngoài 17 em học sinh này, liệu có thêm học sinh nào khác gặp phải vấn đề tương tự?
Hiện nay, trường đã có máy kiểm tra an toàn thực phẩm.
Đã có ban kiểm tra bếp ăn học đường hay chưa?
Thực phẩm báo chí là test bằng thiết bị test.
Có hóa chất, có thiết bị.
Và 73.000 lần, 73.000 đồng một lần test.
Bây giờ test rau, test thịt, test cá, test bát, test nước.
Một ngày khoảng 10 lần test.
Test tất cả các loại thì thực sự là rất tốn kém.
Chúng tôi đã lập ngay kế hoạch bán trú.
Trong đó có thành lập ban chỉ đạo bán trú.
Và quản lý bán trú.
Thành phần trong đó bao gồm có là đại diện ban giám hiệu.
Thứ hai là thanh tra nhân dân.
Thứ ba đó là giáo viên trực.
Đại diện cha mẹ học sinh của trường.
Về phía nhà trường thì ngay lúc đấy thì chúng tôi cũng xin nhận ngay với cơ quan y tế là.
Đúng là cái phần này là cái phần mà chúng tôi cũng chưa thật sự chắc.
Và chúng tôi cũng xin rút kinh nghiệm.
Và chúng tôi điều chỉnh ngay, và chúng tôi rà soát ngay và điều chỉnh ngay lại thực đơn.
Đến nay, việc 17 học sinh bị đau bụng sau bữa ăn trưa của trường tiểu học Thanh Xuân Bắc.
Vẫn chưa có kết luận cuối cùng về nguyên nhân.
Thế nhưng, qua đây một lần nữa, gióng lên những lo lắng về bữa ăn học đường.
Bữa ăn của trẻ không chỉ phải đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mà thực đơn cũng cần phải hợp lý.
Và việc kiểm tra bữa ăn không chỉ là trách nhiệm của nhà trường, ngành y tế.
Mà cha mẹ cũng cần phải được tham gia thường xuyên.
Như vậy mới có thể tránh được những hiểm họa của bữa ăn học đường.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Lễ khởi công xây dựng tuyến đường cao tốc Vân Đồn Móng Cái đã được tỉnh Quảng Ninh tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Đây là dự án được đầu tư theo hình thức BOT với tổng mức đầu tư trên 11.000 tỷ đồng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh.
Các nhà thầu và đông đảo người dân địa phương đã tham dự lễ khởi công.
Cao tốc Vân Đồn Móng Cái dài gần 80 km đi qua 5 địa phương gồm Vân Đồn, Tiên Yên, Đầm Hà, Hải Hà, Móng Cái.
Đây không chỉ là dự án hạ tầng giao thông trọng điểm, góp phần quan trọng giúp phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh.
Mà còn góp phần hoàn thiện tuyến cao tốc kéo dài từ Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng đến thành phố cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh.
Tạo thành tuyến cao tốc dài nhất Việt Nam và là hành lang đường bộ, cửa ngõ giao thông kết nối các tỉnh phía Bắc với ASEAN và Trung Quốc.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển liên kết vùng.
Khi hoàn thành thì cao tốc này sẽ tạo thành trục cao tốc xương sống dọc tỉnh Quảng Ninh hoàn chỉnh với tổng chiều dài gần 200 km.
Đóng góp 10% vào mục tiêu xây dựng xong 2.000 km đường cao tốc trên cả nước vào năm 2020 được chính phủ đề ra.
Như vậy, trong thời gian ngắn thì tỉnh Quảng Ninh đã trở thành tỉnh đầu tiên của cả nước có số km cao tốc nhiều nhất.
Bởi hàng loạt dự án hạ tầng giao thông được đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay thì vẫn gặp không ít khó khăn và thách thức khi đầu tư ra nước ngoài.
Vậy làm thế nào để doanh nghiệp Việt Nam vươn ra biển lớn một cách thuận lợi nhất là điều mà nhiều doanh nghiệp đang trăn trở.
Đây cũng là nội dung được đưa ra tại hội thảo Vươn ra biển lớn do báo Thanh Niên vượt mới tổ chức.
Tại hội thảo với chủ đề Vươn ra biển lớn do báo Thanh Niên tổ chức.
Các doanh nghiệp không chỉ chia sẻ những thành công mà còn chỉ ra những khó khăn hiện nay.
Đó là doanh nghiệp Việt để có thể vươn ra biển lớn bên cạnh những nỗ lực của chính mình.
Còn cần sự đồng hành của chính phủ, của các sở ngành trong việc cải cách thủ tục hành chính.
Xây dựng cơ chế chính sách phù hợp để tạo ra môi trường thông thoáng, minh bạch, nhanh chóng.
Có như vậy, doanh nghiệp mới mong đủ sức cạnh tranh ở sân nhà cũng như vươn ra biển lớn.
Trong báo cáo vừa được ADB công bố, kinh tế Việt Nam dự báo sẽ tăng trưởng 6,5.
Trong năm 2019 và 6,7% trong năm 2020.
Lạm phát được kỳ vọng sẽ ở mức bình quân là từ 3,5% trong năm 2022.
Và tăng nhẹ lên 3,8% trong năm 2022.
Giám đốc quốc gia của ADB tại Việt Nam, ông Eric Swick nhận định.
Nền kinh tế Việt Nam đã đạt mức cao trong năm 2018 do xuất khẩu và nhu cầu nội địa gia tăng mạnh mẽ.
Tăng trưởng kinh tế nhiều khả năng được giữ vững trong thời gian tới.
Với sự hỗ trợ của ngành công nghiệp chế biến.
Chế tạo.
Định hướng xuất khẩu, đầu tư trực tiếp nước ngoài và cầu nội địa được duy trì.
Động lực tăng trưởng dự kiến sẽ được tiếp tục nhờ những cải cách đang diễn ra.
Để cải thiện môi trường kinh doanh và khuyến khích đầu tư tư nhân. Thưa quý vị và các bạn.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2019 thì Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương.
Sẽ lựa chọn 100 doanh nghiệp Việt tiềm năng đáp ứng các tiêu chí của Amazon Global Selling.
Để đưa sản phẩm vào hệ thống bán lẻ.
Trực tuyến của Amazon, một sàn thương mại điện tử lớn.
Với hơn 300 triệu tài khoản người mua trên khắp thế giới.
Đây là một trong những cơ hội mở ra những bước phát triển mới cho các doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam.
Cơ hội được đào tạo, tập huấn kỹ năng bán hàng trực tiếp hoặc online.
Hỗ trợ tư vấn chuyên sâu, giá chiết khấu với các nhà cung cấp dịch vụ địa phương.
Trong toàn bộ quá trình bán hàng.
Đó là những cơ hội được mở ra cho doanh nghiệp Việt Nam.
Đặc biệt là đối với sản phẩm thủ công mỹ nghệ, dệt may.
Da giày, sản phẩm tiêu dùng khi xuất khẩu qua sàn thương mại điện tử Amazon. Theo như những cái công bố.
Được biết ấy, thì mình thấy rằng là như thế rất là tốt, rất là thuận tiện cho các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp mà có các sản phẩm sẵn sàng có thể đưa ra thị trường quốc tế ngay. Được biết, các doanh nghiệp được lựa chọn tham gia chương trình này.
Sẽ được đội ngũ chuyên gia, đối tác của Bộ Công Thương và Amazon.
Hướng dẫn về thủ tục, hỗ trợ trong khâu đăng ký, xây dựng gian hàng điện tử.

Hoàn tất thủ tục xuất nhập khẩu, hải quan, vận chuyển hàng hóa, hỗ trợ nghiên cứu thị trường Mỹ.
Ngoài ra, doanh nghiệp còn được hỗ trợ phát triển sản phẩm và thương hiệu.
Thông qua hệ thống thương mại điện tử của Amazon.
Chọn là hàng trăm hàng nghìn doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Để mà đào tạo họ ấy, cầm tay chỉ việc của họ ấy.
Để làm sao đó để tham gia được vào hệ thống thương mại điện tử của Amazon.
Một cách hiệu quả nhất.
Ví dụ chẳng hạn như là làm sao để thiết kế được cái gian hàng.

Trên Amazon một cách hấp dẫn nhất, đẹp nhất.
Các doanh nghiệp Việt Nam thì tôi nghĩ.
Hãy nên bắt tay với các trang thương mại điện tử uy tín trên thế giới.
Để mở rộng hàng hóa của mình, thị phần của mình.
Đến với bạn bè quốc tế.
Để có được thành công, doanh nghiệp Việt hãy phải cố gắng.
Mới có được chứ không dễ.
Để bán hàng thành công trên Amazon.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần tuân thủ nghiêm ngặt nguồn gốc.
xuất sắc nguyên liệu nguyên liệu
Lượng sản phẩm.
Điều đáng nói, rào cản về ngôn ngữ.
Khiến không ít các doanh nghiệp Việt khó khăn.
Khi tiếp cận với các sàn thương mại điện tử.
Bao gồm cả Amazon.
Do vậy, các doanh nghiệp cần nâng cao.
Trình độ ngoại ngữ, khả năng xây dựng thương hiệu.
Để có thể tận dụng tối đa.
Những lợi thế bán hàng trên Amazon.
Nhưng ít người biết được rằng ở nhiều làng quê của tỉnh Quảng Ngãi.
Thì vẫn có nhiều rặng dừa nước thơ mộng.
Và nhiều nghề truyền thống thì cũng được hình thành và nuôi sống.
Biết bao nhiêu con người từ những rừng dừa nước.
Trong tiểu mục Mỗi ngày một nghề ngày hôm nay thì xin mời quý vị.
Cùng chúng tôi trải nghiệm nghề bện lá dừa của người dân thôn Trường Định.
Xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Và đây cũng là thông tin kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Mặc dù đã 85 tuổi, nhưng ngày ngày ông Phạm Ngạt vẫn miệt mài.
Với công việc bện lá dừa thành các tấm lợp để bán cho khách.
Từ khi 12 tuổi, ông Ngạt đã bắt đầu gắn bó với nghề này.
Vì vậy mà các công đoạn kết bện lá dừa được ông hoàn tất rất nhanh. Thạo quá quen quá rồi, bây giờ làm quen rồi có thể chỉ.
Dẫn cho cái bà con họ không biết, họ làm rồi họ cũng làm để họ lấy tiền công. Quá càng như vậy là hoàn thiện hết rồi mà ngồi ăn không, đây là 8 ngàn một ly bữa nay. Còn lúc ly lá này bán 35 ngàn tại đây. Ngoài ông Ngạt, hiện nay ở thôn Trường Định, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Vẫn còn khoảng 20 hộ dân tận dụng lá dừa để làm ra những tấm mái lợp.
Che mưa che nắng.
Mỗi tấm mái lợp được bán với giá 35.000 đồng.
Mỗi người có thể bện được khoảng 8 đến 10 tấm mái lợp một ngày.
Vì vậy, dù không phải là nghề chính, nhưng nhiều hộ gia đình nơi đây.
Lại có nguồn thu nhập tương đối ổn định. Những người như chú nha thì thu nhập là gọi là khỏe sướng. Đồng ý lồm nó có công đoạn nó nhiều, chứ mà lồm như vậy thì mình không có sợ gì hết, cứ đánh về rồi đóng về can cái rồi thì chẹt về can rồi để ở đây rồi có máu họ tới họ đẹp lồm thôi, chứ còn chứ mình cũng không lo gì đâu. Thì mấy năm trở lại đây thì không ế.
Những người lớn tuổi như ông Ngạt cũng không biết nghề bện lá dừa ở quê mình có từ bao giờ.
Ông chỉ biết từ thủa xa xưa, ở quê ông có vườn dừa nước rộng hàng chục hecta.
Và nhờ những cây dừa nước này mà nhiều gia đình ở quê hương ông có được cuộc sống ổn định. Cái nghề của ông cha mà nó đã nuôi sống cuộc đời.

Mái lợp che nắng che mưa làm từ lá dừa ngày càng được người tiêu dùng ưa chuộng.
Mỗi năm, hàng nghìn tấm mái lợp lá dừa do ông Ngạt và các hộ gia đình.
Ở thôn Trường Định, xã Tịnh Khê, thành phố.
Quảng Ngãi làm ra, được tiêu thụ ở nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh.
Đây là động lực để ông và các hộ gia đình tiếp tục gắn bó và giữ gìn nghề truyền thống của cha ông để lại.